Tới tất cả mọi người. Đối tượng Trần Quang Thỏa, trú tại thôn 7, xã Hán Đà, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, vừa bị công an thành phố Yên Bái bắt giữ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Lấy tên là Hoàng Thiên Long, trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, Thỏa đã làm quen với một cô gái trú tại phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái qua mạng xã hội Zalo.
Qua nhắn tin, Thỏa nói với cô gái cần tìm bạn gái để quan hệ và sẽ trả 20 triệu đồng.
Do đang cần tiền nên nạn nhân đã đồng ý gặp.
Trong khi quan hệ với nhau, Thỏa đã dùng điện thoại chụp nhiều bức ảnh nhạy cảm với cô gái và hứa cho vay thêm 60 triệu đồng với điều kiện phải viết giấy vay nợ.
Sau đó Thỏa không đưa tiền cho nạn nhân và đe dọa trong 3 ngày phải đưa số tiền 20 triệu đồng, nếu không sẽ gửi ảnh cho gia đình chị.
Chiều ngày 5 tháng 8 năm 2016, khi đang nhận tiền từ nạn nhân thì đối tượng Thỏa đã bị tổ công tác công an thành phố Yên Bái phát hiện bắt giữ.
Khi về nhà, trên đường về nhà tôi rẽ.
Vào quán nước P12 mở điện thoại ra thì có tin nhắn của chị Bình nói là tôi lừa chị.
Thì tôi gửi 9 bức ảnh mà tôi đã chụp ở trong nhà nghỉ.
Sau đó tôi về nhà có nhắn tin và tiếp tục gây áp lực cho chị.
Đến khoảng ngày mùng 4, chiều tối ngày mùng 4 tháng 8 năm 2016, chị Bình có nhắn tin đã chuẩn bị tiền xong.
Tiếp sau đó đến ngày 5 tháng 8, chị Bình, tôi có nhắn tin chị Bình hẹn gặp.
Vào lúc buổi chiều tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Đến đây chị Bình giao tiền và tôi giao giấy tờ cho chị thì là bị cán bộ công an, cơ quan điều tra và công an thành phố bắt giữ cùng với tang vật.
Còn đây là đối tượng Bùi Xuân Thương, trú tại xã Đồng Phú, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Cũng với thủ đoạn lấy tên và địa chỉ giả, thường vào mạng xã hội Zalo để kết bạn với những người là nữ giới nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi làm quen với một cô gái trú tại huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, Thương đã gặp chị tại thành phố Yên Bái và hứa hẹn sẽ mở một cửa hàng buôn bán mỹ phẩm tại thành phố Yên Bái cho chị.
Sau đó Thường đã mượn chị chiếc xe mô tô rồi về quê cầm cố lấy 6 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Qua các vụ án trên cho thấy, những đối tượng lừa đảo qua các trang mạng xã hội có thể sử dụng rất nhiều chiêu trò, thủ đoạn để làm quen, lợi dụng tình cảm, rồi chiếm đoạt tài sản của những người nhẹ dạ cả tin, đặc biệt là đối với chị em phụ nữ. Thời gian qua trên địa bàn thành phố Yên Bái có xảy ra một số vụ án, đối tượng thường lợi dụng mạng xã hội Zalo để làm quen các bị hại là chị em phụ nữ nhẹ dạ cả tin để chiếm đoạt tài sản của những chị em phụ nữ này. Đặc biệt là một số vụ án điển hình chúng tôi đã khám phá thành công, đó là đối tượng đã lợi dụng lòng tin mượn xe máy để đi có việc, sau đó cũng chiếm đoạt xe máy luôn, lợi dụng cái việc quan hệ tình cảm rồi sau đó chụp lại một số kiểu ảnh để dùng những hình ảnh này để khống chế bị hại và chiếm đoạt tiền.

đặc biệt là đối với chị em phụ nữ
Mới góp phần đảm bảo giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.